Thưa quý vị, tình trạng trộm cắp chó mèo vốn đã và đang xảy ra ở nhiều nơi.
Trong thời gian giãn cách xã hội thì tình trạng này có vẻ như là tạm lắng.
Thế nhưng ở thời điểm này, hiện nhiều địa phương ở Đồng Tháp nạn trộm chó bắt đầu nóng trở lại.
Và đáng nói là hành vi của các đối tượng này ngày càng manh động, có tổ chức.
Sẵn sàng chống trả người dân và lực lượng làm nhiệm vụ khi bị phát hiện truy bắt.
Cách đây không lâu, ông Nguyễn Văn Thanh, xã Tân Phước, huyện Lai Vung.
Tận mắt chứng kiến hai đối tượng bắn trộm chó của mình.
Công cụ được những đối tượng này sử dụng tự chế như súng chỉ điện, dây thừng, đánh bả để bắt chó.
Thời gian hoạt động thường vào ban đêm.
Không chỉ hoạt động ngoài đường, một số đối tượng này còn ngang nhiên vào tận nhà người dân, dùng súng điện để bắn chó. 7 giờ nó bắt chó, bắn chó rồi nó bắt đầu nó chạy xuống dốc cầu, nó quay lại. Quay lại là chạy đằng là đẳng khỏi.
công an huyện lai vung cũng vụ bắt được hai đối tượng gây ra hai vụ trộm chó trên địa bàn huyện

Công an huyện Lai Vung cũng vừa bắt được hai đối tượng gây ra hai vụ trộm chó trên địa bàn huyện. Không.
Chỉ trên địa bàn huyện Lai Vung, thời gian gần đây tình trạng trộm chó còn xảy ra ở các huyện Lấp Vò, Châu Thành và thành phố Sa Đéc. Lực lượng công an các địa phương cũng đã tăng cường mật phục ban đêm, tập trung triệt xóa nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp, đặc biệt là trộm chó. Thời gian qua cũng đã liên tiếp bắt nhiều đối tượng cùng tang vật gây án. Thì trong thời

Có kế hoạch là tổ chức nhiều cái tổ tuần tra mật phục vào ban đêm để mục đích chính là làm ổn định tình hình trật tự trên địa bàn của huyện, tập trung triệt xóa những nhóm đối tượng có hành vi trộm cắp, đặc biệt là trộm chó.